Việt Nam trong 10 bệnh có tỷ lệ tử vong cao nhất thì có 6 bệnh liên quan đến đường hô hấp do ô nhiễm không khí.
Để làm rõ hơn nữa về tổn thất do ô nhiễm không khí gây nên, vừa qua tại Hà Nội đã diễn ra tọa đàm.
Tổn thất kinh tế của ô nhiễm không khí và các chính sách giảm thiểu ô nhiễm.
Tại tọa đàm, các đại biểu đã cung cấp nhiều thông tin chuyên sâu về nguyên nhân gây nên ô nhiễm không khí.
Từ nông thôn tới thành thị, cũng như hệ thống hóa các công cụ quản lý, kiểm soát ô nhiễm đang được triển khai.
Song song với đó là hệ thống chính sách, pháp luật liên quan tới bảo vệ môi trường và hạn chế ô nhiễm không khí.
Qua những thông tin trên, các chuyên gia cũng nhận định bất cập còn tồn tại, trong đó nhận thức về ô nhiễm không khí là vấn đề quan trọng.
Vì vậy, lượng hóa tổn thất về kinh tế do ô nhiễm không khí cũng là một giải pháp để người dân, doanh nghiệp và cơ quan quản lý nhà nước.
Thấy rõ tác động của ô nhiễm không khí tới kinh tế xã hội.
Từ đó tìm ra các giải pháp cũng như những chính sách phù hợp giúp giảm thiểu ô nhiễm không khí.
Giữ tốc độ phát triển kinh tế theo hướng bền vững.